Vào chiều tối ngày hôm nay, Văn phòng Chính phủ tổ chức họp báo Chính phủ thường kỳ.
Dưới sự chủ trì của đồng chí Trần Văn Sơn, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Người phát ngôn của Chính phủ. Đây là buổi họp báo đầu tiên sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Quý Mão 2023 và diễn ra sau phiên họp chính phủ thường kỳ diễn ra cùng ngày.
Tại buổi họp báo, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn.
Người phát ngôn của Chính phủ đã thông tin khái quát về phiên họp Chính phủ tháng 1 năm 2023.
Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính. Tại phiên họp, các thành viên.
Chính phủ, lãnh đạo các địa phương thống nhất nhận định, thực hiện chỉ thị của Ban Bí thư và.
Thủ tướng Chính phủ về tổ chức Tết Quý Mão năm 2023, các bộ ngành địa phương đã nỗ lực chỉ đạo.
Quyết liệt tổ chức Tết Nguyên đán đầm ấm, vui tươi, lành mạnh, an toàn, tiết kiệm. Mọi người.
Mọi nhà đều có Tết. Các lực lượng tổ chức ứng trực đầy đủ, nhất là lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm vi phạm nồng độ cồn khi tham gia giao thông, qua đó ngăn ngừa.
Tai nạn giao thông và các vụ việc gây mất trật tự an toàn xã hội. Đặc biệt, các chiến sĩ công an.
Nhân dân đã có nhiều hành động, hình ảnh đẹp, thể hiện tinh thần hết lòng vì nhân dân, mang tính.
Nhân văn, nghĩa tình sâu sắc như quán ăn miễn phí, chuyến xe không đồng, chợ không đồng, cửa hàng.
Không đồng. Trả lời câu hỏi của các phóng viên báo chí về tiến độ điều tra các vụ án tham nhũng.
Tiêu cực thời gian qua như vụ Việt Á, vụ án Cục lãnh sự, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn.
Bộ Công an cho biết, về mục tiêu, Bộ Công an cố gắng kết thúc điều tra trong quý 1 năm 2024.
Tuy nhiên do án tải hồ sơ cho nên cũng không loại trừ khả năng có thêm những tình tiết mới.
Đến nay thì cơ quan điều tra các cấp đã khởi tố, đối với vụ án ở Cục Lãnh sự thì đã khởi tố 41 bị can.
Tăng 2 bị can so với lần họp báo trước và đã phong tỏa kê biên ngăn chặn cái số tiền lên khoảng 80 tỷ đồng.
Đối với vụ Việt Á thì đã khởi tố là 104 bị can, cũng tăng 2 bị can so với lần họp báo trước. Và cái số.
Tiền phong tỏa kê biên rồi là khoảng 1.700 tỷ đồng. Liên quan vụ án xảy ra tại một số trung tâm.
Đăng kiểm và Cục Đăng kiểm Việt Nam, Trung tướng Tôn Sô thông tin, đến nay.
Công an các địa phương đã tiến hành khám xét 32 trung tâm, khởi tố 248 bị can.
Đây là một vụ án tham nhũng có tổ chức, hành vi sai phạm tiêu cực có hệ thống, được tổ chức xuyên.
Suốt từ một số lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam, phòng kiểm định xe cơ giới đến giám đốc nhiều trung.
Tâm đăng kiểm gây hậu quả đặc biệt lớn cho xã hội.
Qua điều tra cho thấy là một vài lãnh đạo phòng kiểm định thì họ nhận tiền hối lộ định kỳ theo tháng.
Theo quý của một số trung tâm đăng kiểm.
Thứ nhất là bỏ qua các lỗi trong hồ sơ xin cấp phép hoạt động.
Thứ hai là bỏ qua lỗi vi phạm trong quá trình kiểm tra, đánh giá định kỳ hoặc đột xuất.
Thứ ba là để ký duyệt cấp các cái mã đăng kiểm.
Hay là họ còn thuê viết phần mềm có tính năng chỉnh sửa kết quả kiểm định về khí thải.
Rồi về phanh, rồi về đèn chẳng hạn, để mà nhận cái tiền như thế, tức là xuyên suốt và có tổ chức.
Theo Trung tướng Tô Ân Sô, khi cơ quan công an tiến hành khám xét.
Một số trung tâm đăng kiểm, có dư luận cho rằng cơ quan công an làm như thế này là ảnh hưởng đến.
Người dân. Tuy nhiên, thực tế hoàn toàn không phải như vậy.
Từ khi điều tra vụ án đến nay thì cơ quan công an không ra một cái quyết định nào.
Hoặc không ra một cái văn bản tố tụng nào về việc dừng này, tạm dừng.
Đình chỉ hoạt động đối với các trung tâm kiểm định xe cơ giới mà quá trình tố tụng này hoàn toàn thực.
Đúng luật, chỉ thu giữ tài liệu vật chứng liên quan trực tiếp đến các hành vi phạm tội của đối tượng.
Khi cơ quan công an tiến hành một số các cái cuộc khám xét đấy thì có những cá nhân dự kiến là.
Thông báo với tất cả các trạm đăng kiểm trên toàn quốc là ngừng hoạt động để tạo áp lực đối với.
Công an để tạo áp lực đối với, tức là dùng dư luận xã hội để tạo áp lực, và cơ quan công an đã.
Cảnh báo đến các cái cá nhân này và cái thủ đoạn đó họ đã không thực hiện được.
Người phát ngôn Bộ Công an cho biết, Bộ Công an đã kiến nghị.
Với Bộ Giao thông Vận tải thực hiện một loạt nhóm giải pháp để nâng cao.
Hiệu quả quản lý nhà nước đối với hoạt động đăng kiểm xe cơ giới.

xin chào các bạn